Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định xử phạt 135 xe đưa đón học sinh trên địa bàn vi phạm các điều kiện về kinh doanh vận tải.
Cụ thể, sau khi thành lập 6 đoàn thanh tra độc lập, tiến hành thanh tra, xử lý các xe vi phạm hơn một tháng qua.
Các đoàn thanh tra đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với 135 trường hợp với số tiền gần 360 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 11 trường hợp, tịch thu hai phương tiện hết hạn sử dụng, trong đó nhiều nhất là tại thành phố Biên Hòa.
Các lỗi vi phạm chủ yếu gồm không có phù hiệu theo quy định, trở quá số người quy định, không có dụng cụ thoát hiểm.
Không có dụng cụ chữa cháy, không đóng cửa lên xuống khi xe đang chạy.
Xe hết hạn kiểm định. Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai cũng đã chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường công tác kiểm tra, xử lý theo quy định.
Đối với các xe hết niên hạn sử dụng, kiên quyết tịch thu, tiêu hủy nhằm bảo đảm chất lượng và bảo đảm an toàn cho học sinh.